Với mục tiêu hướng đến phát triển bền vững đánh bắt thủy hải sản, mới đây.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ký ban hành quyết định số 342019 quy định tiêu chí đặc thù và quy trình.
Xét duyệt hồ sơ đề nghị cấp văn bản chấp thuận đóng mới, cải hoán, thuê, mua tàu cá trên địa bàn thành phố.
Quy định nêu rõ, đối với đóng mới tàu cá, chủ tàu phải đăng ký tàu đóng mới có chiều dài 15 mét trở lên.
Lắp máy chính có tổng công suất trên 90 CV trở lên.
Có hồ sơ kỹ thuật được cơ quan có thẩm quyền thẩm định, trường hợp tàu cá vỏ gỗ đóng mới theo mẫu truyền thống.
Phải có hồ sơ thiết kế mẫu đã được cơ sở đăng kiểm tàu cá sao duyệt.
Đối với trường hợp thuê mua thì phải bảo đảm tàu đánh bắt không vi phạm đánh bắt hải sản trái phép ở vùng biển nước ngoài.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đề nghị Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng, Công an thành phố tổ chức tuần tra kiểm soát.
Các vùng nước thuộc khu vực quản lý, phối hợp với các đơn vị liên quan ngăn chặn xử lý tàu cá phát sinh không đúng quy định.